Tối nay, theo bản tin của Bộ Y tế, Việt Nam có thêm 504 ca mắc COVID.
Trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 271 ca, Đồng Tháp 99, Bình Dương 92, Phú Yên 16.
Long An 8, Nghệ An 3. Các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội, Trà Vinh mỗi tỉnh 2.
Lạng Sơn, Hưng Yên, An Giang, mỗi tỉnh là một. Trong đó 462 ca được phát hiện.
Trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 1.029 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 vào sáng ngày hôm nay.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng đã chủ trì phiên họp trực tuyến.
Với các sở ngành quận huyện phường xã để tiếp tục triển khai các biện pháp nhanh chóng.
Khoanh vùng dập dịch.
Với diễn biến của dịch bệnh, ông Chử Xuân Dũng đề nghị huyện Mỹ Đức khẩn trương.
Chuyển các trường hợp F1 đi cách ly tập trung, F2 cách ly tại nhà.
Và phải có phân công tổ dân phố giám sát chặt.
Việc tổ chức thi phải ra soát đảm bảo an toàn các điểm thi.
Liên quan đến các trường hợp tại huyện Đông Anh, lãnh đạo thành phố yêu cầu huyện.
Tiếp tục truy vết khẩn trương, không bỏ sót, phân loại các đối tượng có nguy cơ.
Đồng thời có cách làm cụ thể đảm bảo đời sống cho công nhân cũng như không để lây chéo.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang có những diễn biến mới.
Theo chiều hướng phức tạp khi địa phương này liên tục ghi nhận các ca mắc mới.
Ngoài điểm nóng của tâm dịch đầu tiên là tại thị xã Đức Phổ.
Rất nhiều địa điểm đang được ngành y tế cùng các lực lượng liên quan.
Căng mình kiểm soát và giảm thiểu tối đa nguồn lây nhiễm.
Đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã có 3 địa phương xuất hiện dịch covid mười chín.
Gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi và huyện miền núi Ba Tơ.
Với tổng số ca mắc là 119 ca.
Riêng trong ngày hôm nay tại chốt kiểm tra y tế tại Dốc Sỏi, huyện Bình Sơn.
Đã phát hiện một tài xế xe quê tỉnh Quảng Nam dương tính với SARS-CoV-2.
Tài xế này thường xuyên vào chợ đầu mối Quảng Ngãi lấy hàng.
Cũng trong chiều nay, một người dân quê ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Đã đến bệnh viện Phúc Hưng để xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Do có liên quan đến chợ đầu mối nông sản Quảng Ngãi và cho kết quả dương tính.
Công tác truy vết khoanh vùng dập dịch tại các điểm có ca dương tính.
Đang được Quảng Ngãi tốc lực thực hiện.
Thời tiết các vùng biển phía Bắc đang rất xấu do cùng lúc tồn tại.
Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Áp thấp nhiệt đới thứ nhất đang ở khu vực quanh huyện đảo Hoàng Sa.
Dự báo trong 24 giờ tới, nó sẽ tiến gần vào đảo Hải Nam Trung Quốc.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Áp thấp nhiệt đới thứ hai vừa đi vào phía đông bắc của Bắc Biển Đông vào sáng nay.
Dự báo trong 24 giờ tới nó sẽ suy yếu đi vào đất liền Trung Quốc.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã có công điện yêu cầu các địa phương, các bộ ban ngành nâng cao tinh thần chủ động.
Ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Vào sáng ngày hôm nay, tại cuộc họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hà Nội. Trước việc Hà Nội có thêm 10 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Ngoài cộng đồng trong 2 ngày qua, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng.
Yêu cầu các quận huyện bao gồm Mỹ Đức, Đông Anh, Hoàng Mai, nơi ghi nhận các trường hợp.
Dương tính mới, nhanh chóng khoanh vùng truy vết các trường hợp tiếp xúc, phối hợp thông tin.
Chặt chẽ với các địa phương có liên quan để dịch bệnh không lây lan tiếp tục.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, trong số các ca dương tính.
Vừa phát hiện tại huyện Đông Anh có 4 ca, Mỹ Đức 5 ca, Hoàng Mai 1 ca.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội tuy đang được kiểm soát.
Nhưng nguy cơ xuất hiện ca mắc ngoài cộng đồng ở mức cao do đã ghi nhận 3 ổ dịch với 10 ca dương tính.
Đặc biệt ổ dịch tại huyện Đông Anh có nguy cơ cao do những ca dương tính mới làm việc.
Tại khu công nghiệp, tiếp xúc nhiều người. Đây là yếu tố nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Phân tích nguy cơ cao lây nhiễm dịch COVID-19 khi ngày 5 tháng 7, Việt Nam đã ghi nhận trên 1.000 ca bệnh.
Tỉnh thành đã có dịch, số ca mắc cộng đồng lớn, nhiều ca không rõ nguồn gốc.
Hà Nội sau 8 ngày không ghi nhận ca mắc mới đã xuất hiện ổ dịch.
Nguy cơ bùng phát cao. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đề nghị tiếp tục triển khai.
Các biện pháp nhanh chóng khoanh vùng dập dịch, kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm phòng chống dịch.
Khi thành phố đã nới lỏng một số loại hình kinh doanh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng yêu cầu lực lượng chức năng tiếp tục ra soát các khu cách ly tập trung.
Chuẩn bị 40.000 chỗ cách ly với phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng khi thành phố yêu cầu.
Trong chiều nay, mùng 6 tháng 7, hơn 1 triệu thí sinh.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên cả nước đã đến các hội đồng thi để làm thủ tục.
Và nghe phổ biến quy chế thi đợt 1 diễn ra trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Nhiều biện pháp phòng dịch đã được các điểm thi triển khai ngay từ ngày đầu làm thủ tục thi.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Hà Nội.
Ngày đầu các thí sinh làm thủ tục thi, tuy nhiên công tác phòng dịch đã được triển khai khá nghiêm ngặt.
Điểm đón thí sinh đã được phân luồng, sát khuẩn, đo nhiệt độ với đội ngũ y tế túc trực ngay từ cổng.
Trong phòng thi, sau khi được nhắc nhở vị trí ngồi đảm bảo giãn cách.
Các thí sinh đã được phổ biến quy chế thi và được quán triệt những vấn đề cần lưu.
Lưu ý trong quá trình thi, đặc biệt lưu ý những vật dụng không được phép mang vào phòng thi như điện thoại, các thiết bị thu phát thông tin.
Lúc con lên để các cô nhắc nhở thì các cô đã hầu như là nhắc đủ hết tất cả mọi lưu ý rồi ạ.
Các câu hỏi thì cũng được giải đáp hết rồi nên là con cũng bớt lo lắng.
Con chỉ mong muốn là mình làm bài thi thật tốt để mà kể cả những cái thời gian mà mình đã học online hay là học ở trường thì nó đều trở nên là có ý nghĩa trong cái thời gian này ạ.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh thi trung học phổ thông lớn nhất cả nước.
Với hơn 114.000 để tổ chức kỳ thi cho số lượng thí sinh khá đông trong điều kiện dịch như hiện nay cũng là thách thức rất lớn của cả thành phố.
Đến thời điểm này, các điểm thi đã sẵn sàng các phương án để có thể đón thí sinh bước vào kỳ thi chính thức.
Ban chỉ đạo thành phố cũng đã chỉ đạo chúng tôi là làm nghiêm công tác phòng dịch, cho nên là mọi cái quy trình không được bỏ bớt khâu nào.
Từ cái việc đo thân nhiệt, sàng lọc ngoài cổng cho đến xử lý tất cả các tình huống thì chúng tôi cũng đã được diễn tập đầy đủ rồi.
Ngày mai 7 tháng 7, thí sinh sẽ chính thức bước vào ngày thi đầu tiên với hai môn ngữ văn buổi sáng và toán vào buổi chiều.
Năm nay thí sinh phải đến sớm hơn thời gian quy định 15 phút để thực hiện việc đo thân nhiệt trước khi vào phòng thi.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số thí sinh dự kiến thi đợt 2 do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 là 11.551 thí sinh.
Tấm chắn giọt bắn vừa được đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang trao tặng cho trạm kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại ga Nha Trang và các chốt phong tỏa trên địa bàn thành phố Nha Trang vào tối ngày hôm qua, 5 tháng 7.
Tấm kính chắn giọt bắn này do các đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc.
Để tạo ra dành tặng cho cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm nhiệm vụ ở các chốt chặn phong tỏa dịch bệnh.
Tại đường Bửu Đoá, phường Phước Long, khu vực Hà Ra, phường Vĩnh Phước, khu vực Hòn Rớ, xã Phước Đồng, khu vực cảng cá xã Vĩnh Lương.
Và trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại ga Nha Trang.
Đây là hoạt động có ý nghĩa của đoàn viên thanh niên Công an thành phố Nha Trang, thể hiện tinh thần sung kích, sáng tạo.
Thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Nha Trang sẽ tiếp tục khẩn trương sản xuất tấm chắn giọt bắn.
Dành cho cán bộ chiến sĩ tại 27 xã phường trên địa bàn thành phố Nha Trang, góp phần cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, từ hôm qua cho đến nay, hàng ngàn người dân đã đến các bệnh viện khu vực thành phố Thủ Đức.
Để xét nghiệm covid mười chín nhằm có giấy chứng nhận âm tính để di chuyển qua lại các tỉnh ven thành phố Hồ Chí Minh.
Như Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ 0 giờ ngày 5 tháng 7, người dân làm việc tại Đồng Nai.
Nhưng sống ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, phải đi qua lại giữa hai địa phương hàng ngày.
Yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 7 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Chính điều này làm lượng người đi xét nghiệm tại các bệnh viện những ngày qua tăng đột biến.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại bệnh viện Lê Văn Thịnh từ sáng sớm.
Nơi đây đã tập trung hàng trăm người đứng ngồi rải rác quanh khu vực làm xét nghiệm Covid-19 dịch vụ của bệnh viện.
Công viên phía trước cổng cũng được trưng dụng làm không gian giãn cách trong thời gian chờ đợi.
Lực lượng chức năng liên tục di chuyển kiểm tra nhắc nhở, phát loa kêu gọi người đến xét nghiệm.
Tuân thủ các quy định. Mỗi ngày có khoảng 2.000 người đến xin giấy xét nghiệm khiến khu vực này trở nên quá tải.
Mà đến chiều đi về á, không có cái giấy này, bên đó không cho về.
Người ta bắt quay lại. Cho nên bắt buộc bọn em phải bỏ tiền ra làm cái giấy này để lấy cái đi về.
Số lượng đến nó rất là đông, vào cái khu cách ly thì vào một tốp, một tốp, một tốp chỉ dưới 10 người.
Còn những cái người khác thì họ đứng rải rác ngoài công viên.
Thì trước đây họ cũng không biết đứng đâu, họ hay đứng gần nhau lắm.
Thì bây giờ bệnh viện đã trang bị những cái dù để cho người ta đứng từng khúm từng khúm.
Một cái dù hoặc ghế là cũng để sẵn.
Nhưng mà cách xa nhau.
Bệnh viện phải tổ chức một cái bộ phận phân lọc nữa, là chia ra ví dụ những cái bệnh nhân có triệu chứng.
Có ở khu cách ly, có yếu tố gì nói chung là có khả năng nhiễm cao thì phải đi qua test cái vùng khác.
Tại bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hcm, do lượng người đến test Covid-19 quá đông.
Bệnh viện đã phải huy động thêm một trường mầm non và nhân lực để tiếp nhận và đăng ký khám sàng lọc.
Lấy mẫu cho bệnh nhân nhằm đảm bảo giãn cách.
Vào ngày hôm qua, nơi đây.
Cũng tiếp nhận khoảng 2.000 người đến làm xét nghiệm.
Ngày hôm qua thì ghi nhận gần nhất là bệnh viện đã tiếp nhận gần 2.000 bệnh nhân có nhu cầu xét nghiệm test nhanh Covid.
Thì bệnh viện với cái số lượng này thì bệnh viện đã phải huy động và mượn thêm một trường mầm non gần bệnh viện.
Để mà có thể có đủ chỗ để cho người dân giãn cách và cũng như là để đảm bảo bố trí và tiếp đón bệnh nhân được chu đáo.
Bệnh viện thành phố Thủ Đức có một lợi thế là hiện giờ phòng.
Xét nghiệm của bệnh viện thì rất là mạnh.
Với cái công suất hiện giờ chúng tôi có thể xét nghiệm tối đa khoảng 2.000 bệnh nhân một ngày.
Việc yêu cầu có giấy thông hành Covid 19 hiện nay có thể xem là kênh thông tin hiệu quả để tầm soát F.
Qua xét nghiệm này, người dân có thể yên tâm đi làm việc để thực hiện mục tiêu vừa chống dịch vừa làm kinh tế.
Tuy nhiên, trong bối cảnh ngành y tế tp hcm đang quá tải với các tầm soát cộng đồng.
Thì tình trạng người dân tập trung quá đông trong môi trường bệnh viện nhạy cảm.
Nếu xử lý không tốt, đặc biệt là vấn đề giãn cách, thì đây sẽ là con dao hai lưỡi khiến cuộc sống người dân càng thêm bế tắc trong thời điểm dịch bệnh này.
Sáng ngày 6 tháng 7, Công ty Quản lý và Kinh doanh chợ Bình Điền, đơn vị quản lý và điều hành hoạt động chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền.
Đã có thông báo về việc tạm dừng hoạt động kinh doanh tại chợ nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19.
Chợ đầu mối Bình Điền là chợ đầu mối thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh phải tạm dừng hoạt động do liên quan đến nhiều ca Covid-19 sau khi tổ chức xét nghiệm nhanh vào ngày 5 tháng 7.
Trước khi phải tạm dừng hoạt động kinh doanh, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã phối hợp cơ quan y tế quận 8 tổ chức xét nghiệm.
Cho toàn bộ người đến chợ bao gồm thương nhân, người lao động, khách hàng ra vào chợ và cung cấp giấy xác nhận nếu có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
tuy nhiên qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện nhiều ca dương tính với covid mười chín
Covid-19. Nhưng mà trước khi vào những trường hợp lý do chính đáng, trước khi vào chợ, bà con phải xét nghiệm Covid âm tính trong thời hạn 4 ngày và kèm theo chứng minh nhân dân để tránh cái sự trà trộn.
Ảm đạm, vắng lặng là không khí của chợ Bình Điền vào sáng nay vì toàn bộ tiểu thương đang kinh doanh tại chợ đã tạm ngừng việc tiếp nhận hàng hóa vào chợ.
Đồng thời thực hiện việc vận chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực chợ chậm nhất là 20 giờ cùng ngày.
Đại diện chợ đầu mối Bình Điền cũng cho biết.
Nhằm kịp thời ứng phó, chợ cũng đang phối hợp với Sở Công Thương Tp Hcm và các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Kết nối các thương nhân, nhà cung cấp đang hoạt động tại chợ, cung ứng trực tiếp hàng hóa từ vùng nguyên liệu tới những khu vực có nhu cầu như các chợ truyền thống, khu công nghiệp, khu cách ly.
Để thực hiện tốt cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố thì chúng tôi cũng đã thực hiện vấn đề giải tỏa tất cả những cái hàng hóa như các anh chị đã thấy ra khỏi chợ.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các chủ vựa phải là thực hiện cái vấn đề là giao hàng trực tuyến với khách hàng, không giao hàng tại chợ Bình Điền để nhằm cái hàng hóa nó vấn đề thông suốt trực tiếp đến tay người tiêu dùng.
Để chủ động trong hoạt động kinh doanh, thương nhân có thể thay đổi hình thức vận chuyển, giao nhận hàng theo phương thức điều phối trực tuyến, giao tận nơi cho những khách hàng.
Nhằm đảm bảo lưu thông thông suốt hàng hóa đến tay người tiêu dùng.

Chợ Bình Điền là vựa hải sản lớn nhất khu vực, cũng là chợ đầu mối duy nhất cung cấp thủy hải sản cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi đêm, lượng thủy hải sản về chợ từ 550 đến 600 tấn, rau củ quả các loại gần 1.000 tấn, thịt da cầm khoảng 20 tấn.
Trước đó, nhiều chợ đầu mối như chợ Hóc Môn, chợ Sơn Kỳ quận Tân Phú, chợ Hòa Hưng quận 10, chợ Hoàng Hoa Thám quận Tân Bình phải tạm ngưng hoạt động do phát hiện nhiều ca nhiễm.